Trong vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020 tại Hà Nội sáng nay 26 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các nhà lãnh đạo ASEAN.
Và các đối tác tham dự phiên khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 bằng hình thức trực tuyến.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định mẫu số lợi ích chung gắn kết các quốc gia thành viên ASEAN.
Trong hơn 5 thập kỷ qua, càng được nhân lên trong bối cảnh khó khăn thử thách.
Dịch COVID-19 là một phép thử để ASEAN càng khẳng định bản lĩnh của một cộng đồng ngày càng trưởng thành.
Và sau đây, Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tới quý vị khán giả bài phát biểu khai mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc. Mr. Nguyễn Xuân Phúc, Prime Minister of the Socialist Republic of Vietnam. Thưa Quốc vương và quý vị đồng nghiệp, thưa bà Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch IPA.
Quý vị khách quý. Tôi xin trân trọng cảm ơn và nồng nhiệt chào mừng các nhà lãnh đạo ASEAN thân mến và toàn thể quý vị tham dự lễ khai mạc Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36.
Lần đầu tiên trong hơn nửa thế kỷ, hội nghị cấp cao thường kỳ của ASEAN được tổ chức trực tuyến.

Và gắn bó đầy tình thương thân tương ái.
Tôi xin chân thành cảm ơn quý vị, lãnh đạo các nước ASEAN.
Các đối tác của ASEAN đã chung tay phối hợp cùng Việt Nam.
Nước chủ tịch ASEAN.
Trong nỗ lực chung ứng phó với dịch bệnh.
Nhất là những cam kết mạnh mẽ thể hiện.
Tại cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng ba.
Về Covid-19 tháng 4 2020 vừa qua.
Mặc dù dịch bệnh còn phức tạp.
Song các quốc gia thành viên ASEAN.
Đã cơ bản kiểm soát tốt tình hình.
So với thế giới, đạt tỷ lệ cao.
Về số bệnh nhân khỏi bệnh trên tổng số ca lây nhiễm.
Tỷ lệ tử vong ở mức thấp và đang giảm nhanh.
Trong những ngày qua.
Tại nhiều quốc gia ASEAN.
Không phát hiện thêm ca lây nhiễm mới trong cộng đồng.
GDP bình quân của ASEAN.
Được dự báo tăng trưởng ở mức thấp trong năm 2020.
Nhưng các nền kinh tế ASEAN vẫn giữ được.
Ổn định. Trọng trách nặng nề.
Trên vai chính phủ các quốc gia thành viên ASEAN.
Và cá nhân các nhà lãnh đạo của chúng ta.
Trong thời gian nửa năm 2020 còn lại.
Là phải đưa ASEAN vượt qua giai đoạn.
Cam go đầy khó khăn này.
Minh chứng cho giá trị và sức sống vững bền.
Của một cộng đồng tự cường và năng động.
Tôi trông đợi hội nghị cấp cao ASEAN 36.
Sẽ là dịp để chúng ta một lần nữa.
khẳng định tất cả các quốc gia thành viên asean
Ý chí chính trị mạnh mẽ.
Và quyết tâm cao của các quốc gia thành viên ASEAN.
Vượt lên các khó khăn thách thức, vững vàng đi tới.
Một mặt, cần tiếp tục kiểm soát tốt dịch Covid 19.
Mặt khác, cần sớm khắc phục hậu quả của dịch.
Phục hồi và tiếp tục phát triển kinh tế.
Đồng thời cần nỗ lực hoàn thành các mục tiêu.
Hợp tác liên kết ASEAN trong năm.
2020. Tại hội nghị.

Về kế hoạch phục hồi tổng thể của ASEAN.
Sau dịch bệnh, sớm đưa vào triển khai các sáng kiến.
Về lập quỹ ASEAN ứng phó với Covid-19.
Xây dựng kho dự phòng vật tư y tế khẩn cấp của ASEAN.
Xây dựng quy trình ứng phó dịch bệnh chuẩn ASEAN.
Trong tình huống y tế khẩn cấp.
Chúng ta sẽ tiến hành rà soát công tác đánh giá giữa kỳ.
Thực hiện các kế hoạch tổng thể.
Của tầm nhìn cộng đồng ASEAN.
Cho ý kiến về xây dựng định hướng phát triển tương lai của ASEAN.
Sau 2025, nâng cao hiệu quả hoạt động của ASEAN.
Với việc đánh giá việc triển khai hiến chương ASEAN.
ASEAN cũng sẽ tăng cường khuyến khích sự tham gia.
Đóng góp tích cực của các ngành, các giới trong xã hội.
Trong tiến trình xây dựng một cộng đồng hướng về người dân.
Và lấy người dân làm trung tâm.
Hôm nay chúng ta sẽ có phiên họp đặc biệt đầu tiên.
Về chủ đề.
Quyền cho phụ nữ trong kỷ nguyên số.
Đây là một thông điệp mạnh mẽ về cam kết của ASEAN.
Thúc đẩy bình đẳng giới và nâng cao vai trò.
Đóng góp của phụ nữ trong đời sống xã hội.
Thiết thực kỷ niệm 25 năm thông qua tuyên bố.
Và cương lĩnh Bắc Kinh về bình đẳng giới.
Đồng thời, chúng ta sẽ có những phiên trao đổi.
Bổ ích với Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN ipa.
Do bà Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội của Việt Nam.
Làm chủ tịch đại diện thanh niên.
Và các doanh nhân của Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN.
Abbas trong dịp này.
Các nỗ lực tăng cường kết nối, thúc đẩy phát triển.
Đồng đều, bền vững của ASEAN những năm qua.
Sẽ tiếp tục được đẩy mạnh trong năm 2019.
Các sáng kiến mạng lưới thành phố thông minh ASEAN.
Kết nối các kết nối cần được tiếp tục.
Triển khai hiệu quả sâu rộng.
Bên cạnh đó, cần quan tâm thích đáng.
Đến việc gắn kết chặt chẽ các tiểu vùng.
Phát triển tổng thể ASEAN, trong đó có tiểu vùng Mekong.
Về quản lý sử dụng bền vững nguồn nước.
Là cộng đồng rộng mở, một đối tác.
Vì hòa bình và phát triển bền vững.
Của cộng đồng quốc tế, ASEAN sẽ không ngừng.
Mở rộng và làm sâu sắc thêm quan hệ.
Hợp tác bình đẳng cùng có lợi với các đối tác.
ASEAN đẩy mạnh gắn kết với Liên Hiệp Quốc.
Trong năm 2020, khi cả Indonesia.
Và Việt Nam cũng là ủy viên.
Không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tích cực đóng góp cho các nỗ lực.
Duy trì hòa bình, an ninh và phát triển.
Của Liên Hiệp Quốc.
Chúng ta cam kết mạnh mẽ đối với tự do hóa.
Và liên kết kinh tế, phấn đấu sớm.
Hoàn tất hiệp định đối tác kinh tế.
Toàn diện khu vực.
Trên cơ sở đề cao vai trò trung tâm.
Của ASEAN ở khu vực, chúng ta không ngừng.
Cải tiến, hoàn thiện các cơ chế đối thoại.
Hợp tác xây dựng lòng tin.
Củng cố cấu trúc khu vực mở.
Minh bạch dựa trên luật lệ.
Đồng thời ASEAN tiếp tục thúc đẩy.
Và đề cao các quy tắc.
Chuẩn mực ứng xử, định hình quan hệ.
Giữa các quốc gia trong khu vực.
Theo hiệp ước thân thiện và hợp tác.
Tôn trọng và thực hiện nghiêm túc.
Đầy đủ tuyên bố về ứng xử của các bên.
Trên Biển Đông DOC và nỗ lực.
Bộ quy tắc COC hiệu lực, hiệu quả.
Phù hợp với luật pháp quốc tế.
và công ước luật biển một nghìn chín trăm tám mươi hai
Thưa tất cả quý vị.
Mẫu số lợi ích chung gắn với.
Các quốc gia thành viên ASEAN.
Hơn 5 thập kỷ qua.
Cần được nhân lên trong bối cảnh.
Khó khăn, thử thách.
Dịch bệnh Covid-19 là phép thử.
Để ASEAN càng khẳng định.
Bản lĩnh một cộng đồng.
Ngày càng trưởng thành.
Tôi tin tưởng rằng.
Qua mỗi cơn phong ba.
Bó lúa vàng trên logo.
Biểu tượng của ASEAN.
Sẽ ngày càng thêm gắn bó.
Kết nối bền chặt.
Tiếp tục đem lại những hạt gạo.
Đong đầy tình cảm, đoàn kết.
Đùm bọc lẫn nhau của đại gia đình ASEAN.
Tại hội nghị lần này.
Tôi trông đợi việc thông qua.
Tuyên bố tầm nhìn của các nhà lãnh đạo ASEAN.
Về một cộng đồng ASEAN.
Gắn kết và chủ động thích ứng.
Vượt lên thử thách.
Thúc đẩy tăng trưởng.
Và đó sẽ là kim chỉ nam.
Cho ASEAN tự tin trên bước đường.
Trên tinh thần đó.
Tôi xin tuyên bố khai mạc.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 30.
Xin trân trọng cảm ơn tất cả quý vị.
Chúc quý vị sức khỏe và thành công.
Xin cảm ơn.